Đơn vị đang phối hợp với công an huyện Hớn Quản tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông được xác định tử vong trên nhà bè sông Sài Gòn vào chiều tối ngày 22 tháng 10.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Chí, 57 tuổi, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào chiều tối cùng ngày, một người dân phát hiện ông Nguyễn Văn Chí nằm bất động trên nhà bè ở giữa sông.
Người này leo lên kiểm tra thì phát hiện ông Trí đã tử vong từ trước đó.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định nạn nhân tử vong trong tư thế cởi trần nằm trên sàn nhà bè.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.